Thưa quý vị, như các bản tin trước chúng tôi đã đề cập đến thực trạng tiêu thoát nước của Hà Nội.
Mỗi khi đến mùa mưa bão, đặc biệt là tình trạng ngập úng cục bộ ở nhiều tuyến phố.
Bên cạnh tính chủ động của người dân, xét về quy hoạch thoát nước và vận hành hệ thống này.
Cũng có nhiều bất cập, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay Hà Nội có 33 quận huyện thì có tới 23 điểm được các ban ngành của thành phố Hà Nội.
Xác định là úng ngập cục bộ.
Chưa nói nếu mưa to sẽ tăng lên khoảng 50 điểm.
Các quận huyện được xác định là điểm nóng gồm quận Cầu Giấy, quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, vân vân.
Theo thiết kế, hiện nay Hà Nội vẫn đang cải tạo theo dự án thoát nước từ năm 1995.
Và với dự án này thì quy mô của dự án là quy hoạch cho lưu vực sông Tô Lịch.
Bao gồm từ một giới hạn từ sông Tô Lịch về đến sông Hồng.
Tuy nhiên thì trong quá trình phát triển của thành phố thì chúng ta phát triển ra phía bên trái của sông Tô Lịch.
Và đây là lưu vực Tả Nhuệ. Lưu vực này thì là lưu vực đang phát triển.
Thì cái việc mà xây dựng đầu tư các hệ thống cơ sở hạ tầng thì còn đang trong quá trình thực hiện.
Nên điều đó gây cái áp lực không nhỏ lên trên cái hệ thống thoát nước của thành phố.
Hà Nội được mở rộng cũng đồng nghĩa với việc hệ thống thoát nước thiếu đồng bộ.
Toàn bộ khu vực Tả Nhuệ, việc thoát nước vẫn chủ yếu dựa vào hệ thống kênh mương có sẵn là chính.
Còn các khu vực hữu nhuệ như Hà Đông, Hoàng Mai được cải tạo xây dựng theo hệ thống thoát nước lưu vực sông Tô Lịch.
Nhưng ở đây có điều ngược lại, một số khu vực như Từ Liêm, Cầu Giấy bị úng ngập là điều dễ hiểu.
Vì không nằm trong hệ thống thoát nước lưu vực sông Tô Lịch.
Nhưng một số khu vực như Thanh Xuân, Hoàng Mai, hệ thống thoát nước theo dự án lưu vực sông Tô Lịch thì lại bị hay ngập nhiều.
Mưa vừa qua ấy, là thực ra là nó ở Hà Nội cái lượng mưa nó cũng chỉ khoảng.
50 ly, nhưng mà khoảng đấy, thế nhưng mà nó tập trung chủ yếu ở cái vùng phía nam phía trạm bơm này.
Tức là vùng phía Nam này, ví dụ như quận Hoàng Mai hay là ở phía bên một phần của quận Thanh Xuân.
Thì cái vấn đề ở chỗ đấy là vì mưa nó tập trung trong thời gian ngắn nên là nó phải cần phải có thời gian nó tiêu thoát.
Một bất cập nữa trong thoát nước là Hà Nội đang xây dựng nhiều dự án.
Nhiều công trình vẫn đang trong thời gian thi công.
Các tuyến kênh mương của dự án thoát nước Hà Nội giai đoạn 2.
Các công trình hạ tầng kỹ thuật xây dựng cầu vượt, đường sắt trên cao, đường vành đai 3.
Liên quan đến hệ thống thoát nước, chống úng ngập.
Đứng trước thực trạng như thế thì cái trách nhiệm của công ty thoát nước Hà Nội như thế nào?
Đứng trước cái tâm lý như vậy thì thứ nhất là chúng tôi xác định là gì?
Là cái nhiệm vụ của chúng tôi là đảm bảo cái về mặt thoát nước cho hoạt động bình thường của nhân dân. Cho nên là dù rằng lý do.
Khách quan hay lý do chủ quan, chúng tôi cũng rất là mong là mọi người dân chia sẻ với cái điều kiện mà thực trạng hiện nay chúng ta đang có.
Thực tế đó cũng chỉ là sự giải thích cho tình trạng úng ngập của Hà Nội vốn xảy ra thường xuyên khi mùa mưa đến.
Những bất cập trong hệ thống thoát nước của thành phố chưa được cải thiện.
Ở khía cạnh nào đó, người dân hoàn toàn có thể nghĩ đến trách nhiệm của các ban ngành khi những tuyến phố bị ngập úng như thế này.
Trong khi chờ những giải pháp tối ưu, người dân vẫn phải chủ động để tự.
Bảo vệ mình, nhưng quả thật cũng thật khó.